Công an tỉnh Quảng Bình vừa ra mắt 3 tổ phản ứng nhanh, cơ động, gọi tắt là 141QB, nhằm đấu tranh, triệt phá nhanh các loại tội phạm.
Tổ phản ứng nhanh được hình thành từ nhiều lực lượng như cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng chống ma túy và cảnh sát cơ động.
Trong đó lực lượng mặc sắc phục công khai gồm cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động, lực lượng mặc thường phục, hóa trang gồm cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng chống ma túy.
Lực lượng 141 QB được trang bị đầy đủ các phương tiện vũ khí công vụ hỗ trợ, tập trung tuần tra trên các tuyến giao thông đường bộ, địa bàn trọng điểm khép kín, kịp thời phát hiện, trấn áp, ngăn chặn, xử lý nghiêm các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật, bảo đảm an ninh trật tự.
Cũng trong ngày 15 tháng 12, Công an tỉnh Quảng Bình đã phát động ra quân trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.